một số bệnh nhân khỏi bệnh
Báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế. cdc.kcb.vn. 1. Số bệnh nhân khỏi bệnh. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 120.
Tổng số ca được điều trị khỏi 9 065 694 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 1.010 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 18 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 19 tháng 4.
Ghi nhận 18 ca tử vong tại Đắk Lắk.
4. Kiên.
Giang 3.
Đồng Nai 2.
Bắc Cạn 1.
Bạc Liêu 1.
Bến Tre 1.
Hà Nam 1.
Hà Nội 1.
Lào Cai một.
Quảng Ninh một.
Vĩnh Long.
Trung bình.
Số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 17 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.975 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49.
Xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư ASEAN.
Nhiều tuần qua, Hà Nội liên tục ghi nhận những tín hiệu khả quan của đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, trong bối cảnh thủ đô bắt đầu thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt.
Một số đơn vị địa phương, cán bộ có tâm lý chủ quan lơ là.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị trực tuyến phổ biến pháp luật về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cường, các cơ quan đơn vị địa phương đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền pháp luật.
Có liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín, chế tài xử phạt các hành vi, nhóm hành vi vi phạm pháp luật.
Có liên quan đến phòng chống dịch, chủ trương hỗ trợ người dân doanh nghiệp gặp khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch.
Tư vấn chăm sóc sức khỏe cho người mắc covid mười chín, hỗ trợ hướng dẫn thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công trực tuyến của thành phố.
Phản ánh và xử lý hành vi vi phạm pháp luật trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đến đội ngũ cán bộ công chức viên chức, người lao động, học sinh sinh viên và nhân dân trên địa bàn thành phố.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong tuyên truyền về phòng chống dịch được đẩy mạnh.
Nhất là qua phương tiện thông tin đại chúng, qua mạng xã hội.
Tuy nhiên, trong bối cảnh Hà Nội bắt đầu thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt, một số đơn vị địa phương, cán bộ có tâm lý chủ quan lơ là.
Một bộ phận người dân còn có tư tưởng chủ động lây nhiễm covid mười chín.
Gây khó khăn cho công tác triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ, chợ dân sinh chưa chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Khi không yêu cầu khách quét mã QR và khai báo y tế.
Vì vậy, thời gian tới, Hà Nội sẽ tăng cường tuyên truyền trên hệ thống thông tin đại chúng.
Hệ thống loa truyền thanh cơ sở, cổng thông tin điện tử của các cơ quan đơn vị.
Các nhóm mạng xã hội, thường xuyên cập nhật thông tin, xây dựng và điều chỉnh các thông điệp.
Khuyến cáo phù hợp với diễn biến của tình hình dịch và phổ biến tình hình dịch bệnh.
Bằng các hình thức tuyên truyền phù hợp nhất.
Song song với đó, đẩy mạnh kiểm tra giám sát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Có thể thấy việc Hà Nội đang dần kiểm soát được đại dịch đã cho thấy những nỗ lực không nhỏ.
Của chính quyền địa phương và toàn dân.
Do đó, người dân thủ đô cũng như cơ quan chức năng cần phải nỗ lực hơn nữa.
Để duy trì những biện pháp phòng dịch cần thiết và tiếp tục hạ thấp số ca mắc mới tại Hà Nội.
Có cùng xu hướng dịch bệnh của đa số các địa phương trên cả nước.
Những ngày gần đây F0 nặng nhập viện giảm nhiều. Tại bệnh viện Bãi Cháy.
Đến nay bệnh viện này chỉ còn gần 30 bệnh nhân nội trú.
Cùng với số ca bệnh nặng giảm, số bệnh nhân tử vong do COVID-19 cũng giảm mạnh.
Trong tuần qua không ghi nhận ca tử vong nào.
Do F nhập viện giảm nên bệnh viện Bãi Cháy đã thu hẹp khu điều trị.
Hiện bệnh viện chỉ còn một cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 là khoa bệnh nhiệt đới.
Trước đó bệnh viện có 5 đơn vị điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Đào Hồng Ngự, trưởng khoa hô hấp.
Phụ trách đơn vị điều trị COVID-19 số 1 Bệnh viện Bãi Cháy cho biết.
Hiện trong khoa còn 3 bệnh nhân nặng, trong đó có một bệnh nhân phải thở máy.
Bệnh nhân thở oxy qua mở khí quản.
Trung bình, một ngày khoa chỉ tiếp nhận 2 đến 3 ca, giảm rất nhiều so với số ca của giai đoạn cao điểm.
Hơn 2 tuần qua, bệnh viện không ghi nhận ca tử vong do COVID-19 nào.
Tính đến ngày 18 tháng 4, toàn tỉnh Quảng Ninh còn 908 trường hợp điều trị tại các cơ sở y tế.
Trong đó có 12 trường hợp nặng, tại bệnh viện số 2 một trường hợp, bệnh viện Bãi Cháy 3 trường hợp.
Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển 3 trường hợp, Bệnh viện Đa khoa tỉnh 3 trường hợp.
Bệnh viện Sản Nhi một trường hợp, bệnh viện số 1 một trường hợp.
Hy vọng trong thời gian tới đây, số F nhập viện tại Quảng Ninh sẽ tiếp tục giảm.
Và dịch COVID-19 tại địa phương này sẽ hoàn toàn được kiểm soát.
Làn sóng Covid-19 đi qua cũng là lúc số người quan tâm về những vấn đề hậu Covid-19 tăng cao.
Số lượng bệnh nhân bị ảnh hưởng bởi di chứng COVID-19 sau khi khỏi bệnh không ngừng tăng cao.
Vậy những F0 hậu Covid sẽ có nguy cơ đối mặt với những di chứng nào?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Dưới những kiểm soát bệnh tật và khai báo y tế được thống kê.
Di chứng hậu COVID-19 có 200 biến chứng khác nhau.
Hầu hết người bị biến chứng hậu COVID-19 đều sẽ cảm thấy uể oải, mệt mỏi.
Đi kèm với các vấn đề bất thường ở hệ hô hấp, hệ tuần hoàn và hệ thần kinh trung ương.
Hậu COVID-19 mệt mỏi và suy giảm sức lực.
Sau khi khỏi bệnh, các biểu hiện như mau mệt mỏi hoặc là sức mạnh kém đi khá là phổ biến.
Chính điểm này đã khiến cho người bệnh chủ quan.
Đặc biệt là nhóm bệnh nhân nhiễm virus thể nhẹ và được điều trị tại nhà.
Nguy hiểm hơn là theo số liệu các bệnh nhân cung cấp.
Thì có từ 50 đến 90% trong số người mắc COVID-19 được thống kê.
Bởi nhiều quốc gia có nguy cơ mệt mỏi kéo dài.
Bên cạnh đó, di chứng COVID-19 có thể làm hủy hoại chức năng của hệ thần kinh.
Từ đó người sau khi khỏi covid mười chín thường bị dối loạn tiền đình.
Hoa mắt, chóng mặt nặng hơn là dẫn đến suy giảm trí nhớ và rối loạn ngôn ngữ.
Hậu COVID-19 với hệ thần kinh được gọi là hội chứng sương mù não.
Người mắc hội chứng này trí nhớ sẽ như lúc lớn tuổi và độ linh hoạt cũng giảm đi đáng kể.
Tổn thương hệ hô hấp là di chứng phổ biến.
Nơi đầu tiên virus tấn công chính là hệ hô hấp.
Do vậy, ho, khó thở, sổ mũi đều có thể trở thành dấu hiệu của bệnh nhân nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, những biến chứng ảnh hưởng nghiêm trọng phần lớn chỉ xuất hiện sau khi người bệnh đã khỏi bệnh.
Ngoài ra, bệnh nhân sau khi hồi phục.
Rất hay có vấn đề về tâm lý bất ổn.
Nguyên nhân tìm ra chính là sự tấn công của virus ảnh hưởng đến tế bào thần kinh.
Làm cho người bệnh khó ngủ, đau nhức vùng đầu.
Cơ thể người bệnh sau quá trình chống chọi lại virus sẽ dễ căng thẳng và xuất hiện những lo âu.
Nên tình trạng rối loạn càng nghiêm trọng hơn.
Những hormone cơ thể sau khi nhận tín hiệu từ cảm xúc của con người lại liên tục tăng tiết.
Khiến cho cảm xúc nhạy cảm hơn.
Về lâu dài, sự gia tăng hormone tiêu cực là cortisol tăng.
Khiến cho người bệnh bi quan và nóng nảy hơn trước.
Tim là bộ phận duy trì sự sống cho cơ thể nhờ hoạt động bơm máu cung cấp oxy cho các cơ quan.
Nhưng vị trí quá gần phổi nên virus xâm chiếm được phổi sẽ nhắm đến cơ quan này.
Người bệnh COVID-19 ho nhiều dẫn đến đau tức ngực, ảnh hưởng đến hoạt động của tim.
Lâu dài, men tim tăng dẫn đến viêm cơ tim kết hợp với cảm xúc lo âu hồi hộp.
Tình trạng dường như trở nên nghiêm trọng hơn.
Bên cạnh những di chứng phổ biến.
Thì cũng có một số di chứng hậu COVID-19 hiếm khi xuất hiện như rối loạn nội tiết.
Bạc tóc, rụng tóc mất kiểm soát, mẩn đỏ, mụn hay nốt sần trên da.
Ảnh hưởng hệ tiêu hóa, tổn thương gan thận, sốc nhiễm trùng hay có nguy cơ đông máu.
Số lượng người gặp những di chứng này không nhiều nhưng lại có hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Trước hàng loạt những di chứng mà F khỏi bệnh có thể gặp phải.
Việc nhiều người có tâm lý chủ quan cho rằng việc mắc covid mười chín hiện tại đa số ở thể nhẹ.
mà chủ động lây nhiễm covid mười chín.
Sẽ gây ra những hệ lụy nguy hiểm.
Bên cạnh đó, tùy vào mức độ của bệnh và sức khỏe của mỗi người.
Các f khỏi bệnh cũng không nên quá hoang mang và cần chủ động lên kế hoạch kiểm tra sức khỏe.
Hậu Covid cho phù hợp với bản thân.
Bên cạnh những di chứng hậu F thông thường, các F là trẻ em sau khi khỏi bệnh.
Còn gặp phải một số triệu chứng đặc biệt.
Báo cáo nhanh của các bệnh viện chuyên khoa nhi trên địa bàn tp hcm ghi nhận 315 trẻ mắc.
Hoặc nghi ngờ mắc hội chứng MIS-C.
Đây là hội chứng nguy hiểm xảy ra ở trẻ từng mắc COVID-19.
Biện pháp tốt nhất để phòng tránh là cho trẻ tiêm vaccine.
Hội chứng MISC, viết tắt của Multisystem Inflammatory Syndrome in Children.
Là tình trạng viêm các cơ quan khác nhau, bao gồm tim, phổi, thận, não, da, mắt.
Hoặc các cơ quan thuộc hệ tiêu hóa ở trẻ em có tiền sử mắc COVID-19 trước đó.
Đây là một hội chứng mới được xác nhận lần đầu tiên vào tháng 4 năm 2020 tại Mỹ và Anh.
Hội chứng này thường xảy ra vào khoảng 2 đến 6 tuần sau nhiễm SARS-CoV-2.
Tuy nhiên cũng có thể gặp sớm hơn hoặc trễ hơn trong khoảng thời gian này.
Liên quan đến hội chứng MIS-C, ngày 19 tháng 4, thông tin từ Sở Y tế tp hcm cho biết.
Báo cáo nhanh từ các bệnh viện chuyên khoa nhi trên địa bàn trong giai đoạn từ tháng 6 năm 2021.
Đến tháng 3 năm 2022, ghi nhận có 315 trong tổng số 71.
76 trẻ mắc COVID-19 được chẩn đoán mắc hội chứng MIS-C hoặc là nghi ngờ MIS-C, chiếm tỷ lệ 0,.
Tất cả bệnh nhi được chẩn đoán mắc hội chứng trên đều đáp ứng tốt với điều trị, không có trường hợp tử vong.
Trong đó lứa tuổi thường gặp nhất là trẻ dưới 5 tuổi, 149 trường hợp, chiếm 47,3%.
Kế đến là trẻ em từ 5 đến 12 tuổi, 145 trường hợp, chiếm 46%, và ít nhất là nhóm trẻ trên 12 tuổi.
Một trường hợp chiếm 6,7.
Thông tin chuyên môn từ Sở Y tế cho biết, trẻ mắc hội chứng MIS-C thường có các biểu hiện như sốt cao liên tục.
Mắt đỏ, môi đỏ, phát ban da, sưng đau hạch cổ và các triệu chứng tiêu hóa như nôn ói, đau bụng, tiêu chảy.
Các biến chứng nặng của MIS-C ở trẻ em thường có liên quan đến hệ tim mạch.
Bao gồm viêm động mạch vành và giảm chức năng co bóp của cơ tim.
Riêng biến chứng viêm mạch vành nếu không được điều trị kịp thời.
Có thể để lại di chứng lâu dài trên hệ tim mạch như giãn động mạch vành, thiếu máu cơ tim.
Sở Y tế cho biết, để tránh nguy hiểm có thể xảy ra, trẻ nghi ngờ mắc hội chứng MIS-C cần được theo dõi và điều trị.
Tại các bệnh viện chuyên khoa nhi.
Nếu được chẩn đoán đúng và điều trị kịp thời, đa số các trường hợp mắc hội chứng MIS-C sẽ có đáp ứng tốt.
Các trẻ sau khi bị MIS-C đã điều trị ổn định, được xuất viện vẫn cần sẽ phải theo dõi và tái khám định kỳ.
Mỗi tháng trong vòng ít nhất.
Từ 3 đến 6 tháng sau, hoặc là tái khám ngay khi có các biểu hiện nặng khác để theo dõi biến chứng có thể xảy ra trên hệ tim mạch.
Theo Sở Y tế khuyến cáo, biện pháp tốt nhất để ngăn ngừa trẻ em mắc hội chứng MIS-C là cho tất cả trẻ em đủ điều kiện.
Từ 5 tuổi trở lên tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Do đó, các phụ huynh nên đưa con đi tiêm theo kế hoạch đang được triển khai tại các địa phương.
Để giúp con có một tấm lá chắn bảo vệ trước nguy cơ mắc bệnh cùng hàng loạt những di chứng hậu.
Covid-19 kéo theo.
Song song với tình hình dịch bệnh trong nước, Trung Quốc là một trong những điểm nóng về COVID-19 đang rất được quan tâm.
Cuộc chiến chống Covid-19 tại Hồng Kông đang cho thấy những hệ lụy phía sau.
Những người đến Hồng Kông Trung Quốc vào thời gian này bắt gặp nhựa ở khắp mọi nơi tại các khách sạn cách ly.
Điều khiển từ xa bọc trong giấy bóng kính, gối nằm trong túi nhựa hay da muống nhựa.
Các nhà bảo vệ môi trường tại nước này đang lên án những chính sách đang làm tổn hại môi trường vì tạo ra rác thải dư thừa.
Một người đến Hồng Kông nhận xét, tất cả các nhân viên tại khách sạn đều mặc đồ bảo hộ.
Điều khiển từ xa hay tất cả mọi thứ đều được bọc trong giấy bóng kính.
Theo số liệu từ chính quyền, Hồng Kông thải ra hơn 2.300 tấn nhựa mỗi ngày và vì tỷ lệ tái chế chỉ khoảng 11%.
Hầu hết số rác thải này được đưa ra bãi rác.
Một phát ngôn viên chính phủ nói các quan chức đều biết về tình trạng này và đã thúc giục người dân áp dụng lối sống xanh càng nhiều càng tốt.
Một trong số ít những nơi áp dụng chính sách Zero Covid, đã cách ly hàng ngàn người trong năm nay.
Tại các cơ sở dành cho bệnh nhân COVID-19 và những người có tiếp xúc gần.
Các cơ sở này làm tăng thêm vấn đề rác thải khi nhiều người xác nhận với hãng tin Reuters rằng các bữa ăn đều được bọc trong túi nhựa.
Ông Paul Zimmerman, một ủy viên của hội đồng quận, cho biết.
Các cơ sở này cũng là sự lãng phí vì không thể sử dụng được lâu dài.
Trích lời ông Zimmermann.
Không chỉ Trung Quốc, việc một số lượng lớn thiết bị y tế như khẩu trang, giấy hay là kit test nhanh COVID-19.
Được sử dụng trong suốt hơn 2 năm qua cũng đã gây ra tác động không nhỏ đến môi trường.
Đặt ra câu hỏi lớn về việc xử lý rác thải y tế trên toàn thế giới.
Cùng tiếp tục những diễn biến dịch bệnh tại Hồng Kông, chuyên gia y tế của Hồng Kông Trung Quốc cho rằng.
Cùng với việc nới lỏng giãn cách từ ngày 21 tháng 4, đặc khu này cần có sự chuẩn.
Bị cho làn sóng dịch COVID-19 thứ sáu có thể bùng phát tại đây.
Ông Quách Kiện An, trợ lý giáo sư tại Đại học Trung văn Hồng Kông, CUHK.
Trong một cuộc trả lời phỏng vấn tờ Nhật báo Tinh đảo Sing Tao Daily cho biết.
Do tỷ lệ người dân tiêm liều vaccine thứ ba còn thấp, dự kiến số trường hợp mắc COVID-19 tại đây.
Sẽ giao động ở mức 3 con số, có lúc tăng lên 4 con số và cũng không loại trừ khả năng đến cuối năm nay.
Hồng Kông sẽ có 6 triệu người mắc COVID-19, trong khi đặc khu này có khoảng 7.
mười năm triệu dân
Ông cũng cho biết, tỷ lệ tử vong của đợt dịch hiện nay ở Hồng Kông vẫn cao hơn nhiều so với cúm.
Và xã hội nên chuẩn bị cho làn sóng dịch thứ sáu.
Đồng thời nhấn mạnh, việc tiêm chủng vẫn là cách duy nhất để đối phó với dịch bệnh.
Và tin rằng hầu hết người dân ở đây sẽ cần tiêm liều vaccine thứ tư trong tương lai.
Trong khi đó, từ ngày 19 tháng 4, chính quyền Hồng Kông sẽ bắt đầu triển khai dịch vụ tiêm chủng.
Tại nhà đối với những người từ 70 tuổi trở lên chưa được chủng ngừa.
Hoặc là những người bị suy giảm khả năng vận động do bệnh tật và tàn tật.
Ông Nhiếp Đức Quyền, Cục trưởng Cục Dịch vụ Dân sự Hồng Kông, mong muốn dịch vụ này có thể triển khai.
Đến tất cả 18 quận của đặc khu trong vòng 4 tuần.
Ông cho biết, sau hơn một năm tiến hành tiêm chủng, hơn 90% người trên 3 tuổi ở Hồng Kông.
Đã được tiêm mũi đầu tiên. Tuy nhiên, việc tiêm chủng cho người già và trẻ nhỏ vẫn cần nỗ lực hơn.
Hiện vẫn còn khoảng 150.000 người từ 70 tuổi trở lên chưa được tiêm chủng.
Trong khi tỷ lệ tiêm của trẻ từ 3 đến 11 tuổi đang chững lại sau khi đạt 60%.
Trong đó trẻ từ 3 đến 4 tuổi chỉ đạt trên 40.
Chưa kiểm soát được đợt dịch hiện tại, Trung Quốc đã đối mặt với nguy cơ xảy ra làn sóng dịch bệnh thứ sáu.
Dự báo này sẽ là thách thức không nhỏ cho những nỗ lực chống dịch hiện tại của cường quốc này.
Căng thẳng về việc phong tỏa để kiểm soát COVID-19 đang bộc lộ sự chia sẻ của người dân Thượng Hải.
Đặc biệt là giữa người không nhiễm virus với người dương tính.
Triệu người dân Thượng Hải, hầu hết sống trong các khu chung cư, đã tạo dựng mối quan hệ cộng đồng mới.
Trong thời kỳ bùng phát dịch lớn nhất của thành phố thông qua hình thức trao đổi hàng hóa.
Mua hàng theo nhóm và thiết lập các trạm chia sẻ thực phẩm trên WeChat.
Tuy nhiên, khi cuộc phong tỏa tại Thượng Hải chưa có dấu hiệu sẽ chấm dứt sau gần 3 tuần.
Với một số khu vực thậm chí đã chịu tình cảnh này hơn 4 tuần, sự thất vọng cũng đang tăng lên.
Phía sau cánh cổng đóng kín của các tòa nhà cao tầng trong.
Thành phố này, theo Reuters đưa tin. Trong các nhóm WeChat, ban đầu cho thấy sự đoàn kết đùm bọc lẫn nhau giữa người dân.
Giờ đây đang bùng nổ các mâu thuẫn vì kỳ thị người bệnh.
Trong một lần, xung đột nổ ra khi một dân cư bị hàng xóm báo cáo với chính quyền.
Dù chưa rõ tình trạng sức khỏe thật sự của đối phương.
Khiến cho người này bị đưa đến khu cách ly tập trung, nơi cô xét nghiệm âm tính.
Trong khi các nhà chức trách nỗ lực theo dõi để kiểm soát đợt bùng dịch lớn nhất của Trung Quốc kể từ đầu dịch đến nay.
Những người dương tính với virus thường được công khai danh tính trên nhóm WeChat của các khu dân cư.
Một công dân Mỹ sống tại Thượng Hải được thông báo rằng cô sẽ được đưa đến trung tâm cách ly.
Sau khi xét nghiệm gộp của cô và ba người khác cho kết quả dương tính.
Dù xét nghiệm tại tòa nhà của cô là âm tính.
Tất cả người có mẫu trong xét nghiệm gộp đó đều đã được đưa đi cách ly.
Dù không rõ ai trong số họ mới chính xác là người nhiễm virus.
Cô kể lại và từ chối cho biết tên.
Trong các nhóm trò chuyện, họ nói những câu mỉa mai khi chúng tôi chưa được đưa đi cách ly.
Như là ơ, mấy người dương tính vẫn ở đây à? Họ có còn ở đây không vậy?
Những cư dân lớn tuổi dễ bị tổn thương hơn với COVID-19.
Cũng có nhiều khả năng bị báo cáo với chính quyền và bị đưa ra khỏi khu nhà của họ.
Nếu như mà bị hàng xóm nghi ngờ về tình trạng sức khỏe.
Một số người không thể về chính căn nhà của mình.
Và được yêu cầu ở lại khách sạn sau khi ra khỏi trung tâm cách ly.
Bất chấp việc này vi phạm hướng dẫn của giới chức trách.
Một cư dân nước ngoài khác cho biết, cô đã chịu đựng sự phẫn nộ và kỳ thị của hàng xóm.
Trong lúc cách ly tại nhà mà không được đưa đến trung tâm sau khi dương tính với virus.
Một người hàng xóm đã gọi cô là thứ rác rưởi, ngoại lai.
Trong khi vài người lan truyền rằng cô bị tâm thần.
Ủy ban quản lý của khu dân cư không giúp gì, cô nói.
Cô nói và.
Cho biết thêm sẽ chuyển ra ngoài ngay khi có thể.
Tôi thấy ảnh chụp màn hình tin nhắn của họ bảo nhau rằng.
Phải tiếp tục gọi cho chính quyền cho đến khi tôi được đưa đi mới thôi.
Có thể thấy rằng với tỷ lệ lây nhiễm ở mức cao.
Thay vì chia sẻ và giúp đỡ nhau trong bối cảnh phong tỏa nghiêm ngặt.
Thì người dân Thượng Hải lại đang không chỉ đối đầu với dịch bệnh.
Mà còn phải đối đầu lẫn nhau trong cuộc chiến chống covid mười chín.
Thưa quý vị.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh đang diễn ra tại nhiều nước trên thế giới.
Chúng ta cần thận trọng, tuyệt đối không lơ là và cho rằng dịch bệnh đã hoàn toàn được kiểm soát.
Do đó những biện pháp phòng dịch phù hợp với tình hình bình thường mới.
Cần được người dân chủ động duy trì.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị vào những bản tin tiếp theo.